Tại thành phố Thái Bình, 300 điển hình tiên tiến trong các phong trào thi đua đã tham dự Đại hội thi đua yêu nước tỉnh Thái Bình lần thứ 7.
Và đón nhận huân chương độc lập hạng nhất do Chủ tịch nước trao tặng.
Tham dự đại hội có Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Tại đại hội, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh trao huân chương độc lập hạng nhất cho Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Thái Bình.
Do có thành tích đặc biệt xuất sắc trong công tác, góp phần vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trao tặng học bổng trị giá 500 triệu đồng cho học sinh chăm ngoan học giỏi của tỉnh Thái Bình.
Nhân dịp này, nhiều tập thể cá nhân được Đảng, Nhà nước trao tặng huân chương lao động hạng nhất, nhì, ba.
Phó Chủ tịch nước nhấn mạnh, Thái Bình vinh dự 5 lần Bác Hồ về thăm.
Cần ra sức vận dụng tư tưởng thi đua yêu nước của Người trong mọi lĩnh vực.
Làm cho mau, làm cho tốt, làm cho nhiều và phải trở thành một tỉnh gương mẫu như sinh thời Bác Hồ hằng mong muốn.